Là một trong 7 vùng kinh tế được chính phủ giao lập quy hoạch tổng thể kinh tế xã hội.
Nhưng vùng kinh tế Bắc Trung Bộ vẫn còn thiếu nguồn lực, tính liên kết vùng vẫn còn yếu.
Rất cần có nguồn đầu tư mạnh mẽ hơn nữa từ phía cộng đồng doanh nghiệp.
Đây cũng là nội dung của Diễn đàn Kinh tế Bắc Trung Bộ lần thứ nhất với chủ đề.
Vai trò doanh nghiệp trong phát triển kinh tế vùng Bắc Trung Bộ.
Được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức chiều nay.
Tọa đàm tập trung phân tích vùng kinh tế Bắc Trung Bộ là địa bàn đặc biệt.
Có ý nghĩa chiến lược và lợi thế quan trọng trong việc kết nối, mở rộng giao lưu, phát triển kinh tế.
Nhấn mạnh yếu tố quan trọng trong phát triển vùng là phát triển doanh nghiệp.
Xác định rõ nét hơn những nút thắt, lợi thế chính sách để ra giải pháp tăng cường.
Thu hút nguồn vốn đầu tư từ doanh nghiệp, gia tăng động lực thúc đẩy phát triển kinh tế vùng.
Đồng thời kết nối giữa các doanh nghiệp trong cộng đồng kinh tế vùng.
Giữa doanh nghiệp với nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Một trong những giải pháp được đại biểu tán thành là các địa phương, các cơ quan chức năng.
Cơ quan quản lý của 6 tỉnh thuộc vùng kinh tế Bắc Trung Bộ tạo điều kiện hơn nữa cho doanh nghiệp.
Đưa ra các chương trình hành động cụ thể của địa phương và kết nối với các địa phương khác.
Tích cực tổ chức các diễn đàn kinh tế vùng, cùng với thực hiện các hội nghị xúc tiến đầu tư.
Thương mại và du lịch, tăng cường sự kết nối trong vùng, vùng lân cận và nước ngoài.